Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo nền kinh tế Internet Đông Nam Á.
Tốc độ tăng trưởng trung bình năm của giai đoạn 2015-2018 là 25% và thị trường đạt 33 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Nếu kịch bản này xảy ra, quy mô thị trường thương mại điện tử Việt Nam năm 2025 đứng thứ ba ở Đông Nam Á.
Sau Indonesia và Thái Lan.
Thương mại điện tử Việt Nam cũng đã phát triển hơn 10 năm nay.
Tuy nhiên, có thể nói đây là thời điểm rất tốt để thương mại điện tử cất cánh.
Khi chúng ta đã có một môi trường pháp lý hoàn thiện.
Cơ sở hạ tầng cũng khá hoàn hảo, đặc biệt là khi tinh thần của những người làm xuất nhập khẩu đang ở thế rất lớn.
Bản đồ thương mại điện tử Việt Nam xếp hạng top 50 doanh nghiệp thương mại điện tử tại Việt Nam.
Dựa trên lượt truy cập trung bình theo quý, xếp hạng ứng dụng di động và số người theo dõi trên mạng xã hội.
được tổng kết vào tháng mười năm hai nghìn mười chín
Dẫn đầu vẫn là ông lớn Shopee.
Tiếp theo là sen đỏ.
Tiki vẫn nằm trong top 5 sàn thương mại điện tử có lượt truy cập web nhiều nhất mỗi tháng.
Thương mại điện tử Việt Nam vẫn đang trong đà tăng trưởng.
Thưa quý vị và các bạn, đây là biểu đồ quy mô thương mại điện tử Việt Nam từ năm 2015 đến năm 2020.
Nhìn vào biểu đồ này có thể thấy doanh thu bán lẻ thương mại điện tử Việt Nam năm hai nghìn.
Vẫn giữ mức tăng trưởng khoảng 30.
Tuy chỉ có xuất phát điểm sấp xỉ 4 tỷ đô la Mỹ vào năm 2015, nhưng nhờ tốc độ tăng trưởng trung bình trong 3 năm liên tiếp cao.
Nên quy mô thị trường thương mại điện tử năm 2018 lên tới khoảng 7,8 tỷ đô la Mỹ.
Theo đánh giá của các tổ chức, dư địa cho sự bùng nổ thương mại điện tử ở Việt Nam vẫn còn rất nhiều.
Thương mại điện tử Việt Nam những năm gần đây có sự tăng trưởng đáng khích lệ là do nhiều yếu tố.
Xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về tình hình thương mại điện tử của Việt Nam qua phóng.

Là những bạn trẻ với công việc luôn gắn với chiếc máy tính, bạn Nguyễn Thị Vân và bạn Đào Duy Hiệp thường chọn cho mình hình thức mua sắm trực tuyến để tiết kiệm thời gian.
Những sàn thương mại điện tử được các bạn chọn lựa cũng khá đa dạng với nhiều loại sản phẩm và nhu cầu khác nhau.
Mình hay tranh thủ lên các cái trang thương mại điện tử để mua sắm online.
Một số mặt hàng ví dụ như là gạo hoặc là các nhu yếu phẩm hàng ngày.
Hoặc là có quần áo hoặc là vật dụng mà sử dụng trong gia đình.
Tất nhiên là mình rất là thích mua sắm online.
Tại vì nó có rất là nhiều những cái lợi thế so với việc là mua sắm truyền thống. Mình.
Tức là mình chỉ cần ngồi tại nhà hoặc nơi nào đó có kết nối internet là mình có thể mua được.
Mình thì là con trai nên mình khá là thích những đồ công nghệ.
Ngoài ra thì cũng có gia đình nữa nên là mình cũng hay mua những cái chẳng hạn như là quà tặng cho bố mẹ.

Với nhu cầu và tiêu chí.
những thiêu chí lựa chọn sản phẩm khác nhau
Nhưng nhìn chung khi mua sắm online.
Các khách hàng đều quan tâm đến chất lượng sản phẩm, giá cả và chính sách chăm sóc khách hàng của các sàn thương mại điện tử.
Một số cái tiêu chí mà mình để mua online ấy. Một.
Chất lượng.
Chất lượng phí trên các sàn ấy.
Nên là chất lượng của các sản phẩm cũng được nâng cao.
Thứ hai là về giá cả cũng cạnh tranh.
Thứ ba là cái mình.
Không mất cái thời gian mà mình bắt buộc phải ra cửa hàng trực tiếp để mua sắm.
Họ sẽ ship và thời gian cũng rất là nhanh.
Thường các trang thương mại điện tử, họ cái giá của họ nó không thật sự, nó không thật.
Nên là mình rất là đánh giá cao những trang mà.
Cái mức giảm giá của họ nó đúng với cái gì họ quảng cáo là một.
Và cái thứ hai là cái chăm sóc khách hàng của họ.
Chẳng hạn như mình mua sản phẩm thì mình cũng khá quan tâm đến việc là nếu như mình nhận được sản phẩm nó không tốt.
Thì mình có được đổi trả hay không.
Có được bảo đảm quyền lợi hay không.
Có thể thấy việc mua sắm online đã trở thành thói quen của rất nhiều người Việt, đặc biệt là các bạn trẻ.
Mua sắm online tăng trưởng nhanh chóng trong vài năm gần đây có nhiều nguyên nhân.
Dân số Việt Nam đạt mốc xấp xỉ 97 triệu dân với tỷ lệ dân thành thị là 36.
Cũng trong năm nay, có 64 triệu người sử dụng Internet, tăng đến 28% so với năm 2000.
Theo số liệu thống kê, có tới 58 triệu người dùng mạng xã hội trên thiết bị di động tính đến đầu năm 2019.
Con số này tăng đến 8 triệu người dùng so với.
Cùng với sự phát triển của công nghệ, các dòng điện thoại phân khúc tầm trung, thấp liên tục được ra đời.
Giúp cho nhiều người có thể dễ dàng sở hữu những chiếc điện thoại thông minh và tiếp cận với Internet.
Mặc dù dân số chỉ đạt 96,96 triệu người, nhưng số thuê bao điện thoại đã được đăng ký lên tới 143,3 triệu số.
Điều này cho thấy phần đông người dân Việt Nam đã tiếp cận với điện thoại di động thông minh.
Và cũng không ít người sử dụng 2 đến 3 chiếc điện thoại cùng một lúc để phục vụ cho cuộc sống.
Đây là dấu hiệu đáng mừng để thương mại điện tử Việt Nam tăng tốc.
Bên cạnh đó là những bước cải thiện đáng kể về chính sách của nhà nước hay sự phát triển của công nghệ.
Cũng làm cho thương mại điện tử Việt Nam có những dấu hiệu tăng trưởng khả quan.
Mấy năm gần đây chúng ta đã các cái chính sách chúng ta đều khuyến khích cái việc phát triển thương mại điện tử.
Chúng ta cho rằng là thương mại điện tử cũng là một trong những cái hướng đi đúng đắn đối với nền kinh tế.
Nó sẽ giải quyết được cả những cái vấn đề mà liên quan đến hỗ trợ những người ở vùng sâu vùng xa.
Hỗ trợ những bà con mà khó khăn trong việc tiếp cận với thị trường.
Đồng thời trong chính sách thì chúng ta cũng có những biện pháp rất là cụ thể để mà thúc đẩy cái phát triển của thương mại điện tử.
Chẳng hạn như cái việc mà.
Đào tạo kiến thức rồi phổ biến kiến thức và các cái biện pháp cải thiện về công nghệ trong thương mại điện tử để mà phát triển nó.
Có thể nói đây là một cái thời điểm rất tốt để thương mại điện tử có thể cất cánh.
Khi chúng ta cũng đã có một cái môi trường pháp lý hoàn thiện, cơ sở hạ tầng cũng khá là đảm bảo.
Và đặc biệt là khi cái tinh thần của những người mà làm xuất nhập khẩu cũng đang ở một cái thế rất là lớn.
Với mức tăng trưởng trung bình 25-27% một năm, thương mại điện tử Việt Nam ngày càng hấp dẫn các nhà đầu tư nước ngoài.
Các trang thương mại điện tử lớn như Lazada, Sendo hay Tiki đều được các tập đoàn nước ngoài rót vốn.
Việc có nhiều sàn thương mại điện tử nước ngoài ở Việt Nam làm cho thị trường càng trở nên sôi động.
Chính vì vậy, các doanh nghiệp thương mại điện tử Việt cần có những hướng đi riêng để không bị các ông lớn khác đè bẹp ngay trên chính sân nhà.
Việt Nam là một trong những cái nước đi sau thì rõ ràng là chúng ta đang có một số những cái sàn thương mại điện tử của nước ngoài họ chiếm ưu thế tại thị trường Việt Nam.
Tuy nhiên, theo tôi quan sát gần đây.
Các sàn ở trong nước cũng đã có những sự tiến bộ đáng kể.
Nhất là ví dụ như Sendo hiện nay họ áp dụng một cái chiến lược mà gần giống như Viettel ngày xưa.
Tức là tập trung vào khách hàng ở những vùng xa, vùng sâu, tầng lớp mà thu nhập từ trung bình trở xuống.
Thì tôi thấy đấy là một trong những chiến lược mà rất có tương lai.
Tôi nghĩ rằng các thị trường trong các cái sàn thương mại điện tử trong nước cũng đã học được từ thị trường.
Từ môi trường cạnh tranh và họ cũng sẽ tìm thấy con đường của mình.
Đầu tiên mình phải ghi nhận là.
Các cái sàn thương mại điện tử nước ngoài thì người ta đã làm một cái việc là khai phá thị trường để cho người dân biết về cái thương mại điện tử.
Chiến lược họ thì tập trung vào cái việc chiếm lĩnh thị trường, thị phần, chiếm lĩnh thị phần cũng như là dựng nên các cái rào cản.
Để cho các doanh nghiệp nâng cao cái chi phí gia nhập thị trường, cản trở các doanh nghiệp khác mà tham gia vào thị phần.
Tuy nhiên thì mình cũng có một số các cái điểm lợi, đấy là cái đặc thù cái văn hóa địa phương. Thì người.
Việt Nam sẽ hiểu người Việt Nam hơn. Thứ hai nữa là người Việt Nam đi sau thì mình cũng cần phải đi tắt đón đầu, ứng dụng các cái công nghệ vào trong việc kinh doanh thương mại điện tử.
Ra đời vào tháng 7 năm 2019, sàn thương mại điện tử Vỏ Sò của tập đoàn Viettel định hướng sẽ trở thành sàn đặc sản trái cây lớn nhất cả nước.
Vò sò tập trung vào thị trường nông thôn với mục tiêu giúp bà con nông dân bán các sản phẩm trái cây đặc sản.
Bên cạnh đó, Vỏ Sò sẽ kinh doanh những mặt hàng tiêu dùng cho người dân vùng đó.
Vỏ sò thì ra mắt là tháng 7 năm 2019, thì sau trong quý 3 là chúng tôi đã vào bảng xếp hạng của iPrice Insight.
Lượt truy cập là tăng 12 lần so với cái thời điểm ra mắt.
Quý 4 năm 2019 chúng tôi tăng trưởng hơn 20 lần so với quý 3 năm 2018.
Với lợi thế là một tập đoàn công nghệ, Vò Sò cũng đang nghiên cứu ứng dụng công nghệ AI vào các hoạt động kinh doanh của mình.
Bên cạnh đó, hệ sinh thái của Viettel từ giao hàng đến thanh toán là những lợi thế giúp cho Vỏ Sò có thêm động lực để cạnh tranh trong một thị trường đầy khốc liệt.
Vỏ sò thì nằm trong cái hệ sinh thái của Viettel.
Trong đó có việc thanh toán điện tử có Mobile Money và Viettel Pay.
Có thể cung cấp được cái việc thanh toán điện tử đến người dân ở vùng sâu vùng xa mà không nhất thiết cứ phải qua ngân hàng.
Về chuyển phát thì chúng tôi giao hàng đến tận thôn xóm xã.
Và với Viettel Post thì chúng tôi sẽ giao hàng ở tất cả các tỉnh, quận, huyện là trong vòng 24 giờ.
Giao hàng nhanh nội tỉnh thì có MyGo sẽ giao hàng trong vòng 2 giờ.
Ngoài ra thì Viettel Post có cái mạng lưới.
Bưu cục cũng như nhân viên bán hàng lớn nhất đến tận thôn xóm xã.
với việt theo post chúng tôi sẽ giao hàng đến tận thôn xóm xã
Thưa quý vị và các bạn, thị trường thương mại điện tử Việt Nam được đánh giá là có tiềm năng.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều cản trở cho sự bứt phá trong giai đoạn tới.
Những cản trở lớn nhất gồm lòng tin của người tiêu dùng vào giao dịch mua bán trực tuyến còn thấp.
Dịch vụ logistics, giao hàng chặng cuối, hoàn tất đơn hàng.
Còn nhiều hạn chế, đặc biệt là chênh lệch khoảng cách số giữa các địa phương còn rất cao.
Bản thân các sàn thương mại điện tử trong nước cũng cần có những chiến lược và hoạch định.
Để có thể cạnh tranh được với các trang thương mại điện tử nước ngoài.
Cuộc chiến nhấp chuột, đó là cuộc tranh giành điên cuồng đối với khách hàng trực tuyến ở Thái Lan.
Kinh doanh thương mại điện tử ở Thái Lan dự kiến sẽ mở rộng lên một cấp độ khác.
Trong năm nay với nhiều hoạt động sáng tạo hơn để thu hút khách hàng tiềm năng.
Bao gồm phát trực tiếp, thương mại xã hội, chiến lược trực tiếp với khách hàng DTC và trải nghiệm mua sắm nhập vai.
Cuộc chiến của các thương nhân trực tuyến cũng có thể tăng cao.
Sau khi một dòng sản phẩm Trung Quốc tràn vào các chợ điện tử phổ biến.
Theo các chuyên gia, các hoạt động phát trực tiếp.
Trong đó người thuyết trình giới thiệu sản phẩm thông qua các chợ điện tử và nền tảng truyền thông xã hội.
Sẽ trở thành một chiến lược mới quan trọng thúc đẩy bán hàng trực tuyến.
Vì Thái Lan hiện là một trong những mặt trận hàng đầu cho thương mại đàm thoại.
Thái Lan là một thị trường mới nổi để mua sắm trực tuyến.
Hiện tại, giá trị của thương mại điện tử chỉ bằng khoảng 1% so với tổng giá trị bán lẻ.
Có nhiều tiềm năng để thị trường thương mại điện tử của Thái Lan bắt kịp Trung Quốc.
Năm 2020 sẽ là một năm bận rộn cho thương mại điện tử xuyên biên giới.
Với sự bùng nổ của các sản phẩm Trung Quốc được bán thông qua các chợ điện tử khổng lồ như Lazada, Shopee và JD Central.
Luật mới ở Thái Lan đã đánh thuế doanh thu với các nền tảng nước ngoài.
Tuy nhiên, hầu hết các ông lớn thương mại điện tử này đều coi đây chỉ đơn giản là san bằng sân chơi với người bán trong nước.
Và sẽ không làm chậm tiến độ tăng trưởng của thương mại điện tử.
Các nhà kinh tế dự đoán tăng trưởng thương mại điện tử của Thái Lan sẽ tiếp tục với doanh số tăng gấp 4 lần vào năm.
Thanh toán điện tử tại Việt Nam bùng nổ mạnh mẽ trong năm 2019 với những khoản vốn ngoại khổng lồ rót vào.
Cộng với hàng loạt công ty fintech và hàng trăm dịch vụ được tung ra.
Trong bức tranh đó, ba công ty khởi nghiệp Việt này góp phần lớn trong việc thay đổi bộ mặt nền thanh toán kỹ thuật số tại Việt Nam.
Momo, ví điện tử số 1 Việt Nam.
Xét về số lượng người dùng, Momo đang nắm vị trí quán quân trong các ví điện tử tại Việt Nam.
Với hơn 13 triệu người dùng, liên kết trực tiếp với hơn 20 ngân hàng.
Công ty khởi nghiệp thuần Việt này có công lớn nhất trong việc tạo ra thị trường ví điện tử.
Đồng thời hình thành thói quen thanh toán di động cho người dân.
Payo, nền tảng thanh toán số 1 Việt Nam.
Payo, sản phẩm của công ty cổ phần dịch vụ trực tuyến cộng đồng Việt, lại nhắm vào khối doanh nghiệp.
Payo xây dựng nền tảng để các doanh nghiệp và đối tác xây dựng các sản phẩm và dịch vụ trên đó.
Hiện nay người dân đóng tiền điện nước, internet, thanh toán bảo hiểm.
Tại gần như tất cả các cửa hàng tiện lợi, bưu cục, siêu thị bán hàng công nghệ đều dựa trên nền tảng do Payo xây dựng.
Tính đến đầu năm 2019, Payo liên kết với hơn 10.000 điểm thanh toán trên toàn quốc.
Thanh toán trên 350 loại hóa đơn dịch vụ.
Với lượng người dùng lớn và thường xuyên, tổng giá trị giao dịch qua Payo đạt khoảng 3 tỷ đô la một năm.
VNPay, công ty fintech khủng nhất Việt Nam năm 2019.
Thông thường các ví như Momo, Zalopay, Payo đều phát triển các QR code.
Cho phép người dùng dùng smartphone quét mã QR để trả tiền.
Tuy nhiên, vấn đề là.
Mỗi đơn vị phát triển một mã QR khác nhau.
Dẫn đến tình trạng tại một quầy hàng có thể có nhiều mã QR code khác nhau.
VNPay đã nhảy vào xây dựng mã VNPay QR.
Mã này cho phép ứng dụng của hơn 40 ngân hàng khác nhau có thể thanh toán được.
Tránh tình trạng mỗi ngân hàng tự xây dựng một mã QR.
Có thể nói VNPay đã tạo một cú hích lớn khi thống nhất được phương thức thanh toán QR ở đầu người dùng cuối.
Chương trình Chuyển động số của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp mời quý vị gửi về email.
Chuyển động số thnd@gmail.com.
Xin chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý vị và các bạn.
Hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.